Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung.
Trưởng ban chỉ đạo tổ chức lập quy hoạch phân khu đô thị sông Hồng tại buổi làm việc với đơn vị tư vấn và nhà đầu tư.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu việc nghiên cứu quy hoạch dọc hai bên bờ sông theo hướng bảo đảm phòng chống lụt bão.
Tạo lập đô thị hiện đại, khai thác hiệu quả quỹ đất, ưu tiên tái định cư tại chỗ, phát triển du lịch, giao thông vận tải đường sông, nghiên cứu quy hoạch tuyến đường dọc hai bên sông.
Kết hợp làm đê ngăn lũ.
Quy hoạch nghiên cứu theo hai phương án, từ đó xác định công nghệ kỹ thuật áp dụng.
Phương án 1, quy hoạch xây dựng đường và đê kết hợp bảo đảm khai thác quỹ đất phát triển đô thị và giữ an toàn nội đô.
Chống lũ trên báo động 3, thay thế cho tuyến đê hiện tại.
Phương án 2, quy hoạch xây dựng đường và đê kết hợp bảo đảm chống lũ báo động 2.
Bên cạnh đó, quy hoạch xây dựng hệ thống hồ kênh thu nước, phục vụ tiêu thoát nước hỗ trợ tuyến đê hiện tại, bảo đảm chống lũ trên báo động 3.
Giai đoạn 1, lập quy hoạch hai bên sông Hồng, đoạn từ cầu Thăng Long đến cầu Thanh Trì.
Giai đoạn 2, quy hoạch hai bên sông Hồng, đoạn còn lại trên địa bàn thành phố.